Trong khuôn khổ hoạt động chào mừng 46 năm giải phóng thành phố.
Thì Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố nghị định quyết định của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ về phát triển địa phương.
Một nội dung quan trọng là công bố nhà đầu tư cho dự án kinh tế trọng điểm, tổ hợp trung tâm tài chính tại thành phố Đà Nẵng.
Ngày 19 tháng 6 năm 2020, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 119 về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Thời gian thực hiện thí điểm từ ngày 1 tháng 7 cho tới khi Quốc hội quyết định chấm dứt thực hiện.
Vừa qua, trong lễ công bố nghị định, quyết định của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ về phát triển Đà Nẵng.
Công ty Liên Thái Bình Dương IPPG thay mặt cho tổ chức liên danh các tập đoàn lớn của Hoa Kỳ.
Đã được thành phố lựa chọn ký kết tài trợ cho dự án Trung tâm Tài chính Đà Nẵng.
Tổ hợp trung tâm tài chính tại thành phố Đà Nẵng dự kiến có tổng diện tích khoảng 58 hectare tại quận Sơn Trà.
Các sở ban ngành thành phố tạo điều kiện thuận lợi cho IPPG, các liên danh.
Tham gia vào quá trình lựa chọn nhà đầu tư dự án theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Quyết định đưa được Đà Nẵng trở thành trung tâm tài chính khu vực sẽ thu hút dòng vốn của các nhà đầu tư lớn.
Và kéo theo nhiều nhà đầu tư khác đến thành phố này nói riêng và khu vực miền Trung.
Trở thành động lực quan trọng mới thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Thu hút các dòng vốn đầu tư và qua đó nâng vị thế của khu vực này.
Để đảm bảo an toàn và thuận lợi cho người dân đi làm căn cước.
Công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Bình Thuận đã và đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ.
Trong đó việc đi xuống tận địa bàn cơ sở và công tác đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Luôn được chú trọng và công an thị xã La Ghi đang làm tốt nhiệm vụ này.
Nhằm mục đích tạo điều kiện thuận lợi cho các em học sinh có thể vừa học vừa làm được căn cước công dân.
Công an thị xã đã đến tận trường học thu nhận hồ sơ cấp thẻ căn cước công dân.
Cho hơn 1.700 học sinh là giáo viên trường Trung học phổ thông Lý Thường Kiệt.
Để công tác cấp căn cước công dân có hiệu quả, đơn vị đã làm việc với nhà trường.
Để thống kê danh sách giáo viên, học sinh trong diện cấp mới thẻ căn cước công dân.
Chuẩn bị đầy đủ các thủ tục gồm sổ hộ khẩu, giấy khai sinh và tờ khai cấp căn cước công dân.
Tại đây, các em học sinh đã được cán bộ công an đã tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Tận tình hướng dẫn và thực hiện quy trình thủ tục cấp thẻ căn cước công dân.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền sâu rộng về ý nghĩa tầm quan trọng.
Và lộ trình cấp quản lý sử dụng thẻ căn cước công dân.
Công an thị xã tạo điều kiện để làm căn cước tại trường cho tụi con rất là thuận lợi.
Tại vì hầu như học sinh 12 chúng con không có thời gian để đi làm căn cước.
Cho nên việc làm tại trường là một điều kiện thuận lợi để tụi con có thể làm căn cước.
Chuẩn bị cho thi tốt nghiệp sau này.
Thái độ và cách làm việc của các anh trong công an.
Cũng rất nhẹ nhàng và gần gũi, hướng dẫn rất tỉ mỉ cái cách làm.
Và các cái hướng dẫn từng bước để các em có thể là đảm bảo được cái làm nhanh, gọn.
Và đảm bảo cái giờ giấc mà các em vừa làm vừa và đảm bảo cái việc học của các em.
Ngoài ra, để đảm bảo an ninh cho người dân đi làm căn cước.
Công an thị xã La Ghi còn tổ chức các tổ công tác liên quân.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm trên các tuyến đường.
Địa bàn trọng điểm nhằm phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Các tổ công tác sẽ chủ động nắm tình hình, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm pháp luật, nhất là hoạt động của các nhóm lưu manh côn đồ.
Thanh thiếu niên tụ tập tàn trữ vũ khí, hung khí. Các đối tượng hình sự.
Ma túy gây rối trật tự công cộng, các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tụ tập đua xe trái phép. Vì vậy, người dân rất yên tâm đi làm căn cước công dân ban đêm.
Sẽ không xảy ra tình trạng mất an toàn.
Cô thì coi như là đi làm ban ngày thì coi như là ban đêm thì cô cũng tranh thủ đi xuống làm.
Thì cũng thấy đội ngũ phía bên công an thì làm cái thấy coi như là cũng ổn định.
Này ra cô cũng chờ đợi thì coi như cũng yên tâm.
Lực lượng công an thì bảo vệ xe cộ rồi thấy cũng được, thành ra là cô cũng cố gắng chờ.
Trong quá trình đi làm căn cước ban đêm mình rất là yên tâm.
Tại vì có công an lực lượng ở phường tuần tra rồi xe cộ.
Nên rất là yên tâm khi đi làm.
Anh em rất là nhiệt tình và hòa đồng, vui vẻ và rất giúp đỡ những người dân như chúng tôi.
Cái gì mà không biết thì các đồng chí cán bộ thì chỉ và đích thân đích thực hết.
Để hoàn thành tiến độ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Công an thị xã La Ghi đã huy động tối đa lực lượng với 24 cán bộ chiến sĩ chia làm hai tổ.
Mỗi tổ chia làm 4 ca xuống địa bàn.
Luân phiên 24 trên 24 giờ để thực hiện cấp căn cước công dân có gắn chip cho người dân trên địa bàn.
Xác định đợt cấp căn cước công dân lần này như một chiến dịch.
Nên huy động tổng lực lực lượng để tham gia cấp căn cước công dân.
Phân công rất cụ thể, rõ ràng từng cái lực lượng đối với công an phường xã.
Phải huy động tuyên truyền vận động nhân dân.
Đến từng nhà để vận động nhân dân tham gia cái cấp căn cước công dân.
Địa điểm làm căn cước công dân tại thị xã La Ghi sẽ luân phiên xoay vòng.
Ở tại hội trường Ủy ban nhân dân các xã phường.
Tại mỗi xã phường sẽ thực hiện thủ tục làm căn cước cấp phát từ 5 đến 7 ngày.
Sau đó sẽ chuyển xã phường khác.
Đến ngày 1 tháng 7 năm 2021, công an thị xã sẽ cấp hơn 78.000 thẻ căn cước gắn chip.
Cho người dân từ 14 tuổi trở lên.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ xin mời quý vị đến với những thông tin.
Cùng gặp gỡ và trò chuyện cùng Phó giáo sư trẻ nhất lực lượng Công an Nhân dân.
Trong tiểu mục Sống đẹp sáng ngày hôm nay.
Mời quý vị đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong 2 tuần thực hiện cao điểm chuyên đề xử lý người điều khiển phương tiện.
Vi phạm nồng độ cồn và ma túy, lực lượng cảnh sát giao thông công an.
Đã phát hiện 9.648 trường hợp.
Tài xế vi phạm.
Trong đó lực lượng chức năng đã phát hiện 9.534 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
114 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy bị phát hiện.
Phạt tiền 32 tỷ đồng, tước 5.379 giấy phép lái xe, tạm giữ 9.648 phương tiện.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, bên cạnh việc tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm tài xế sử dụng cồn ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng sẽ tăng cường lực lượng xử lý các hành vi vi phạm.
Nhất là các hành vi vi phạm về quá tải trọng.
Xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời chủ động và phối hợp đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Lợi dụng các tuyến giao thông để hoạt động phi pháp.
Thành phố Hà Nội từ lâu được biết đến là nơi thường xuyên xảy ra tình trạng.
Ô tô dừng đón trả khách ngay tại lòng đường gây mất an toàn giao thông.
Và nguy hiểm hơn là mỗi khi có ô tô dừng trả khách là cả nhóm tài xế xe ôm.
Thi nhau chạy đua và thậm chí là lao ra giữa đường để giành khách.
Và điều này đang tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cơ quan chức năng sẽ có những giải pháp như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Điểm chờ xe buýt trên đường vành đai 3.
Đoạn đối diện với cổng trường Đại học Ngoại ngữ.
Lúc nào cũng có hơn chục tài xế xe ôm sẵn sàng bắt khách.
Chiếm trọn điểm dừng xe buýt này.
Đi lại lộn xộn, không mũ bảo hiểm gây mất an toàn giao thông.
Treo kéo khách dưới đường vành đai 3 chưa đủ.
Những tài xế xe ôm này còn sẵn sàng đi ngược chiều.
Lên đường vành đai 3 trên cao để bắt khách như thế này.
Lực lượng chức năng bao gồm đội cảnh sát giao thông số 6 và công an phường Mai Dịch.
Liên tục tuần tra kiểm soát.
Nhưng cứ có bóng dáng của lực lượng chức năng.
Những chiếc xe ôm này lại di chuyển đi nơi khác.
Hay những chiếc xe khách bỏ mặc khách chạy theo xe.
Để trốn tránh kiểm tra của lực lượng chức năng.
Còn tài xế xe khách biện mọi lý do để lý giải cho hành động của mình. Em biết nhưng mà có một hai phương tiện phía trước ạ, cho nên là em phải dừng hơi lâu, cho nên là các anh lập biên bản em ạ. Là hiện.

Sáng xuất bến là xuất đi bến đi là lập một biên bản.
Và chiều về lại bị lập một biên bản nữa.
Thì họ sẽ giải thích là do tình hình dịch bệnh.
Khách rất là vắng, trong bến rất vắng.
Thì họ có thể trèo kéo thêm ở bên ngoài thêm khách.
Hoặc có thể là dừng đỗ sai quy định để nhận những cái chuyến hàng.
Nhận những cái bó hàng, gói hàng để tăng thêm thu nhập.
Nguyên nhân khiến các xe dừng đỗ đón trả khách tập trung nhiều tại đoạn này.
Vì đây là tuyến đường mới hoàn thiện đưa vào sử dụng.
Hệ thống camera giám sát xử phạt nguội chưa được lắp đặt.
Thêm vào đó, dọc tuyến đường có nhiều quán nước lấn chiếm vỉa hè.
Tạo điều kiện cho khách nghỉ chân, chờ xe.
Có thể nói là cái lực lượng, cái lượng xe ôm là góp phần rất là lớn.
Vào cái việc mất trật tự an toàn giao thông này.
Ví dụ như trèo kéo khách, trèo kéo khách đi xe này xe kia.
Và sẽ đưa đón ra điểm.
Ví dụ có lực lượng chức năng ở đây thì sẽ đưa qua mặt lực lượng chức năng.
Để lên điểm trên khuất bóng lực lượng chức năng.
Sẽ đón trả khách trên đó.
Mặc dù từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát giao thông số 6.
Đã xử lý đến gần 1.400 trường hợp xe khách vi phạm các lỗi.
Dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Nhưng tình trạng này vẫn tái diễn.
Nếu không có sự phối hợp chặt chẽ giữa chính quyền sở tại.
Và lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến.
Thì việc xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng chỉ như ném đá ao bèo.
Tình trạng này sẽ không thể chấm dứt.
Khác với những giảng viên ở khối dân sự.
Thì nhiệm vụ của những giảng viên khối ngành vũ trang.
Có thêm một trọng trách nặng nề hơn nữa.
Đó là tạo ra những chiến sĩ công an nhân dân.
Không chỉ có tri thức mà còn phải có niềm tin.
Có ý chí bản lĩnh vững vàng.
Đảm đương nhiệm vụ đảm bảo an ninh Tổ quốc.
Do đó, dù công việc còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng đó cũng là niềm vui.
Của những người thầy cô giáo công an nhân dân.
Trong chuyên mục Sống đẹp ngày hôm nay.
của truyền hình công an nhân dân
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Cùng gặp gỡ với một người thầy giáo.
Trong lực lượng công an.
Trong những năm qua, giảng dạy và nghiên cứu.
Luôn là nhiệm vụ được anh đặt lên hàng đầu.
Và thêm một điều vô cùng đặc biệt.
Anh được biết tới là phó giáo sư trẻ nhất.
Của khối học viện trường Công an Nhân dân.
Vâng, và phóng sự này cũng sẽ kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cùng chúng tôi trong những phút vừa rồi.
Tốt nghiệp với danh hiệu học viên xuất sắc toàn khóa.
Trung tá Hồ Anh Tuấn được giữ lại.
Làm giảng viên tại khoa nghiệp vụ trinh sát.
Chống phản động, Học viện An ninh Nhân dân.
Việc được trở thành một giảng viên.
Không chỉ là ước mơ của anh.
Mà còn là tâm nguyện của mẹ anh.
Cũng là một nhà giáo.
Để là trở thành.
Một đạt được học vị tiến sĩ.
Hay là học hàm phó sư.
Trên cơ sở cái mục tiêu phấn đấu.
Thì nó sẽ tạo ra.
Động lực để cho mỗi một người là.
Giảng viên của chúng tôi.
Luôn có ý thức.
Trau dồi trong công tác chuyên môn.
Đặc biệt là công tác giảng dạy.
Đặc biệt là tích lũy.
Các cái là công trình khoa học.
Đối với đa số học viên.
Tại Học viện An ninh Nhân dân.
Những kiến thức về đấu tranh.
Chống diễn biến hòa bình.
Thường khô khan, khó hiểu.
Đó không chỉ là sự khó khăn của học viên.
Mà còn là thách thức.
Đối với Trung tá Hồ Anh Tuấn.
Về mặt thực tiễn.
Thì hiện nay là cái hoạt động.
Của các thế lực thù địch.
Chống phá chúng ta.
Trên mặt trận tư tưởng nói riêng.
Và trong cái chiến lược diễn biến hòa bình.
Nói chung diễn ra là vô cùng quyết liệt.
Việc là giảng dạy.
Nghiên cứu về những chuyên đề này.
Thì nó có một ý nghĩa vai trò rất lớn.
Trong việc là bổ sung phát triển.
Lý luận cũng như là.
Đóng góp cho thực tiễn bảo vệ an ninh quốc gia.
Với những tâm huyết của mình.
Đối với học viên, Trung tá Hồ Anh Tuấn.
Luôn là một giảng viên nhận được nhiều yêu mến.
Của các thế hệ học trò.
Bọn em đã có những.
Nhận thức rất là đầy đủ.
Về các môn chuyên ngành, những nhận thức.
Chung và thứ nhất.
Về nội dung thì nội dung.
Truyền tải của thầy rất là đầy đủ, chân thực.
Và ngoài những cái nội dung.
Chung xoay quanh.
Cái nội dung về.
Chuyên ngành an sinh xã hội thì bọn em còn có.
Nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn.
Về cái nội dung tuyên truyền phá hoại.
Tư tưởng mà thầy giảng dạy ạ. Thầy đã áp dụng.
Những cái phương pháp rất là tích cực.
Để bọn em, sinh viên chúng em.
Có thể ngoài việc.
Là được nhận.
Những cái kiến thức từ trên lớp thì có thể.
Có điều kiện là tự nghiên cứu.
Thầy Hồ Anh Tuấn đã.
Truyền đạt kiến thức rất là bổ ích.
Rất là hay cho chúng em. Đồng thời.
Thì thấy cũng.
Tích cực đưa ra các phương pháp.
Dạy học hiệu quả.
Mới như là các phương pháp như là.
Thảo luận seminar, đưa.
Các video clip sát với thực tiễn.
mười bốn năm đứng trên
Giảng đường Học viện An ninh Nhân dân.
Sự tận tâm trong công tác nghiên cứu khoa học.
Không ngừng đổi mới phương thức giảng dạy.
Của Trung tá Hồ Anh Tuấn đã được đồng nghiệp.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Qua những cái công việc.
Những cái chỉ đạo của.
Đồng chí Hồ Anh Tuấn thì tôi thấy là.
Đồng chí Tuấn là một con người.
Đầu tiên đối với là một giáo viên.
Hết sức là năng nổ.
Nhiệt tình và có cái chuyên môn.
Trong lĩnh vực công tác của.
Đồng chí từ khi đồng chí còn là.
Giảng viên của khoa An ninh xã hội.
Sau này khi được tiếp nhận.
Công việc là.
Lãnh đạo của phòng quản lý đào tạo.
Và bồi dưỡng nâng cao thì đồng chí Tuấn.
Đã tiếp thu rất là nhanh, tiếp cận.
Rất nhanh đối với công việc mới.
Và có những cái nghiên cứu.
Tìm tòi sáng tạo.
Trong suốt quá trình.
Công tác tại học viện, nhiều.
Thế hệ học viên đã trưởng thành.
Từ những bài giảng của Trung tá.
Hồ Anh Tuấn, những tấm bằng khen.
Giấy khen là minh chứng cho những.
Nỗ lực và cố gắng trong suốt.
Quá trình công tác của anh.
Năm 2020, anh là một trong hai.
Nhà giáo được Hội đồng chức danh.
Giáo sư nhà nước công nhận đạt.
Tiêu chuẩn chức danh phó giáo sư.
Và là một trong hai cá nhân đạt.
Chức danh này có tuổi đời trẻ.
Nhất của Bộ Công an.
Và với những người là giảng viên.
Như chúng tôi, đặc biệt là những.
Giảng viên trẻ thì chúng tôi sẽ phải.
Cố gắng nỗ lực tranh thủ thời.
Gian rất là nhiều để có thể là.
Phấn đấu đạt được những tiêu chí.
Mà nhà nước đã quy định cho là.
Học hàm phó sư và chúng tôi.
Cũng nhận thức được rằng là mình.
Càng trẻ thì mình càng phải là.
Nỗ lực là gấp đôi, gấp ba để làm.
Sao mà khi mình đăng ký là cái.
Xét thì danh hiệu phó sư đó.
Thì là cái việc được là hội đồng.
Chức danh giáo sư các cấp là công.